Tại thành phố Đà Nẵng, nhận định mức độ nguy cơ dịch bệnh đang ở mức cao, số lượng ca nhiễm trong cộng đồng tăng nhanh.
Thành phố Đà Nẵng đã quyết định thực hiện các biện pháp mạnh hơn, cao hơn trong phòng chống dịch.
Theo nội dung chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ nhằm đảm bảo phong tỏa.
Giãn cách và cách ly trên địa bàn toàn thành phố từ 18 h ngày hôm nay, ngày 31 tháng 7.
Thành phố Đà Nẵng quyết định áp dụng thực hiện cách ly toàn xã hội kể từ 18 giờ ngày 31 tháng 7.
Trên phạm vi toàn thành phố cho đến khi có thông báo mới.
Theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, tổ dân phố cách ly với tổ dân phố.
Thôn cách ly với thôn, phường xã cách ly với phường xã, quận huyện cách ly với quận huyện.
Tạm dừng hoạt động tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Kể cả hoạt động bán mang về của các nhà hàng, cửa hàng, quán ăn uống.
Bắt đầu từ 18 giờ ngày hôm nay thì thành phố Đà Nẵng yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Chỉ được phép ra khỏi nhà.
Trong trường hợp cần thiết như là đi mua lương thực, thực phẩm, cấp cứu, khám chữa bệnh.
Đi làm việc, làm nhiệm vụ.
Và khi đi ra ngoài trong những trường hợp này thì bên cạnh giấy tờ tùy thân.
Người dân cần phải có những giấy tờ đủ điều kiện lưu thông như là phiếu đi chợ.
Hoặc là giấy xác nhận của cơ quan đơn vị theo mẫu của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì những quy định đưa ra nhận được sự đồng thuận từ phía người dân.
Em thấy cũng cần thiết tại vì dịch bệnh đang căng mà.
Chỉ có những cái ngành mà cần thiết thì nên làm thôi, còn lại thì mọi người chắc là nên.
Tình hình dịch bệnh đang phức tạp, tôi ủng hộ thành phố đưa ra.
Cùng với việc cách ly toàn thành phố theo chỉ thị 16.
Trong ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng quyết định phong tỏa thêm 3 phường.
Có nguy cơ cao về lây nhiễm Covid-19 trên địa bàn quận Sơn Trà.
Ngay trong chiều tối nay, công an các phường đã phối hợp với các lực lượng.
Triển khai việc bố trí các điểm chốt chặn.
Ở phường An Hải Bắc thì đã trước đây công an phường đã tham mưu cho lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân phường thành lập 48 tổ Covid cộng đồng.
Và 48 cái chốt ở các khu dân cư.
Rồi 4 tổ tuần tra của công an phường tuần tra suốt ngày đêm 24 trên 24.
Rồi một tổ xử lý vi phạm và 8 tổ đi kiểm tra cái việc hoạt động.
Của các tổ Covid cộng đồng.
Cho nên là cái việc mà phong tỏa đối với địa bàn phường.
Trong cái thời điểm này thì.
Cái công việc cần kiếp nhất là chúng ta ngăn cách giữa phường này và phường khác thôi.
Còn lại trong nội bộ phường thì cơ bản là đã tương đối ổn định.
Trong ngày 31 tháng 7, Đà Nẵng công bố 55 ca mắc Covid-19 mới.
Như vậy, tính từ ngày 10 tháng 7 đến nay, thành phố đã ghi nhận 688 ca mắc Covid-19.
Hàng loạt điểm nóng dịch bệnh có chùm lây nhiễm nguy cơ cao mới được phát hiện.
Thành phố yêu cầu các lực lượng chức năng địa phương, đơn vị đẩy mạnh công tác kiểm tra, giám sát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch, khắc phục tình trạng chặt ngoài lỏng trong.
Huy động lực lượng tổ chức kiểm soát chặt chẽ, có hiệu quả các chốt kiểm soát ở khu vực giáp ranh.
Với các địa phương khác, đồng thời với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Thành phố yêu cầu mỗi người là một chiến sĩ, mỗi gia đình là một pháo đài.
Cùng với chính quyền và các lực lượng chức năng tích cực trong công tác phòng chống, đẩy lùi, chiến thắng dịch bệnh.